Sau khi điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 được công bố.
Căn cứ trên phổ điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông và chỉ tiêu.
Nhiều hội đồng thi các trường đại học đã cân nhắc và đưa ra điểm sàn xét tuyển.
Đến thời điểm này, mức điểm ở hầu hết các trường là trong khoảng 15 cho tới 23 điểm.
Đây là cơ sở để các thí sinh cân nhắc lựa chọn đăng ký thứ tự nguyện vọng xét tuyển.
Từ nay đến ngày 30 tháng 7.
Các trường đại học lần lượt công bố mức điểm sàn.
Tuy nhiên hiện nay, điểm sàn đang được các trường đưa ra nhiều mức khác nhau.
Đại học Bách khoa Hà Nội đưa ra mức điểm sàn là 20.
Tuy nhiên, dự kiến sẽ có ngành điểm chuẩn cao nhất năm nay là khoảng 27.
Số điểm này so với năm 2022 đã giảm từ 1 đến 3 điểm.

Điểm so với năm ngoái. Chính vì vậy là chúng tôi mới đặt cái mức điểm sàn như là đã công bố để cho các em có cái điều kiện để có thể đăng ký vào những cái ngành mà các em mong muốn học tập.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia, căn cứ vào dữ liệu điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì mức điểm chuẩn các khối tự nhiên sẽ có xu hướng giảm.
Trong khi đó, khối có liên quan đến ngữ văn và ngoại ngữ lại có khả năng sẽ tăng.
Vì nguồn tuyển dồi dào hơn so với năm trước.

Cho nên là khi chọn thì nhà trường phải chọn tổ hợp cao nhất.
Và trên cơ sở phân tích giữa năm 2022 và 2023.
Chúng tôi dự báo là điểm chuẩn của đa số các ngành sẽ giảm từ 0,25 đến 0,5.
Còn có hiện tượng tức là điểm tối đa mà vẫn trượt đại học do phải cộng điểm ưu tiên nữa.
Chính vì thế cho nên là cái điểm chuẩn năm nay đấy, có thể thấy ngay là những cái tổ hợp.
Như là tổ hợp toán này, lý hóa, rồi là toán này, sinh và một số cái tổ hợp khác nữa thì như vậy là sẽ giảm.
Cộng với chính sách ưu tiên và nhìn chung thì chúng tôi dự kiến là năm nay.
Điểm chuẩn có thể ở những cái top ngành trên sẽ giảm từ 1 cho đến 1,5 điểm.
Theo các chuyên gia.
Khi đăng ký nguyện vọng chiến lược, tốt nhất là các thí sinh nên đặt ngành yêu thích nhất là nguyện vọng 1.
Bởi không trúng tuyển sẽ còn những nguyện vọng tiếp theo.
Cùng với đó, để chắc chắn hơn, thí sinh nên cân nhắc lựa chọn những ngành mà có điểm trúng tuyển năm trước.
Bằng hoặc thấp hơn điểm thi của mình.
Trên cơ sở cái phổ điểm cũng như cái điểm thi từng môn, từng tổ hợp môn.
Thì các em có cái việc điều chỉnh cũng như xem xét để cân nhắc, để xác định nguyện vọng.
Tốt nhất cho cái ngành nghề của mình học theo cái điều kiện.
Và những khả năng cũng như năng lực của bản thân cũng như kết quả điểm thi của các em.
Và các em bám sát những cái kế hoạch của tuyển sinh để vào hệ thống để điều chỉnh cũng như là xác định các cái ngành nghề phù hợp.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã công bố ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào hai khối ngành đào tạo.
Đặc thù là sư phạm và khoa học sức khỏe.
Điểm sàn ngành sức khỏe từ 19 đến 22,5 điểm.
Ngành sư phạm, trình độ cao đẳng là 17, đại học là 19.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Từ ngày 10 tháng 7 đến 17 h ngày 30 tháng 7, thí sinh đăng ký và điều chỉnh, bổ sung nguyện vọng xét tuyển đại học.
Không giới hạn số lần theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.